Chiến tranh tuy đã lùi xa hơn 40 năm, nhưng những người dân phường Lam Hạ, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Vẫn nhắc nhở con cháu nhớ đến những chiến công oanh liệt của 10 nữ dân quân Lam Hạ năm 1966 xưa.
Tên tuổi của các chị đã mãi đi vào huyền thoại, trở thành niềm tự hào của những người con Hà Nam.
Và trong những ngày đầu tháng 10 này, công tác chuẩn bị cho lễ kỷ niệm 50 năm.
Ngày hy sinh của 10 nữ dân quân Lam Hạ đang được hoàn tất nhanh nhất.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là lần đầu tiên thành phố Phủ Lý được vinh dự tổ chức lễ kỷ niệm về sự kiện này.
Thành phố Phủ Lý sẽ tổ chức lễ kỷ niệm mang tên 10 bông hoa thép trên vùng đất Lam Hạ anh hùng.
Và đón nhận bằng xếp hạng di tích lịch sử văn hóa cấp quốc gia trận địa pháo phòng không Lam Hạ.
Vào tối ngày hai tháng 10 tại Trung tâm Văn hóa tỉnh Hà Nam.
Sự kiện này cũng nhằm tăng cường giáo dục truyền thống, lòng yêu nước, tự hào dân tộc.
Và trách nhiệm cho thế hệ trẻ về xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Trong tình hình mới.
Sự kiện kỷ niệm 50 năm ngày hy sinh của 10 nữ liệt sĩ dân quân pháo phòng không Lam Hạ.
Cũng là một cái sự kiện mà ngành văn hóa thể thao du lịch được tham mưu để tổ chức cái chương trình.
Và khi được sự chỉ đạo của Ủy ban nhân tỉnh, nhất là của tỉnh ủy phối hợp với báo Nhân dân.
Sở cũng đã tích cực tham mưu với Ủy ban nhân dân tỉnh ban hành kế hoạch.
Và phối hợp chặt chẽ với các cấp các ngành.
Để triển khai công tác chuẩn bị, ví dụ như phối hợp với Ủy ban nhân dân thành phố.
Để triển khai công tác trang trí, tuyên truyền, cổ động trực quan.
Rồi chỉnh trang cái khu đền thờ.
Rồi phối hợp với các ngành khác như đảm bảo về an ninh trật tự.
Và công tác đảm bảo cơ sở vật chất để triển khai tổ chức chương trình.
Rồi chúng tôi cũng phối hợp chặt chẽ với các ban của báo Nhân dân.
Để xây dựng kịch bản tổng thể. Có cái.

Chuẩn bị cho chương trình nghệ thuật thì cũng đang được khẩn trương.
Ví dụ như lắp dựng sân khấu rồi âm thanh ánh sáng.
Rồi các cơ sở khác về công tác đảm bảo.
Thì chúng tôi cũng đang gấp rút chuẩn bị làm sao để phục vụ.
Cũng như là tổ chức cái đêm chương trình nghệ thuật này đạt kết quả tốt nhất.
Lễ kỷ niệm sẽ được tổ chức tại quảng trường Nhà văn hóa Trung tâm tỉnh Hà Nam.
Hiện nay, mọi công tác chuẩn bị tại đây đang gấp rút hoàn thành.
Từ công tác an ninh trật tự.
Âm thanh, hình ảnh đến các tiết mục nghệ thuật.
Trên khắp các nẻo đường của thành phố Phủ Lý.
Những băng rôn khẩu hiệu về ngày lễ kỷ niệm đã được trang hoàng.
Nhân dịp này, Ủy ban nhân dân thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Cũng đã cho tu sửa đền thờ 10 nữ dân quân Lam Hạ.
Dọn dẹp vệ sinh khu đền thờ của các anh hùng liệt sĩ tỉnh.
Để nhân dân và những người đồng đội có thể đến đây thắp hương tri ân.
Ôn lại kỷ niệm hào hùng của những ngày tháng anh hùng ấy.
Và chính đơn vị này cũng đã được thưởng huân chương chiến công.
Và được tuyên dương anh hùng lực lượng vũ trang cùng với thị xã Phủ Lý.
Chắc chắn rằng các đồng chí, linh hồn các đồng chí còn mãi mãi đối với chúng tôi.
Sau này và cũng để giới thiệu và giáo dục thế hệ trẻ.
Cái tinh thần yêu nước, chống ngoại xâm của cái địa phương.
Đình Tràng, Lạc Tràng, Hòa Lạc và Đường Ấm.
Cộng với lại cả cái xã Lam Hạ này.
Trong cái thời kỳ từ năm.
1965 đến năm 1972 và những năm về sau nữa.
Bây giờ cái khí thế đó vẫn được các đồng chí ở đây.
Vẫn còn giữ và được tiếp truyền cho những thế hệ trẻ.
Trong những ngày này, lãnh đạo thành phố Phủ Lý và tỉnh Hà Nam.
Do đồng chí Nguyễn Đình Khang, Ủy viên Trung ương Đảng.
Bí thư Tỉnh ủy tỉnh Hà Nam.
Đến thăm và tặng quà cho các gia đình liệt sĩ.
Của 10 nữ dân quân Lam Hạ.
Hơn 40 năm đất nước im tiếng súng.
Nhưng chiến công và sự hy sinh anh dũng.
Của 10 nữ dân quân năm ấy.
Vẫn nhắc nhở chúng ta phải ghi nhớ công lao.
Của những người đã ngã xuống.
Để bảo vệ bình yên cho Tổ quốc.
Sự hy sinh của các chị đã và sẽ ươm mầm.
Cho cuộc sống trên chính mảnh đất đau thương năm nào.
Chương trình nghệ thuật đặc biệt.
Bông hoa thép trên mảnh đất Lam Hạ anh hùng.
Sẽ được truyền hình trực tiếp trên kênh truyền hình nhân dân.
Và trên VTV1 vào lúc 20 h 10 ngày 2 tháng 10 năm 2016.